Liên quan đến vụ chìm cano đặc biệt nghiêm trọng ở biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể nạn nhân.
Thi thể bé gái sinh năm 2019 được tìm thấy vào lúc 23 h ngày 27 tháng 2.
Lực lượng chức năng nhận định ban đầu có thể là do sóng đánh cuốn trôi thi thể vào hộp kỹ thuật phía sau lái của cano.
Đây là nạn nhân tử vong thứ 16 trong vụ chìm cano du lịch.
Đến thời điểm này còn một bé trai sinh năm 2019 vẫn mất tích.
Theo điều tra ban đầu, cano du lịch số hiệu QNA 1152 của công ty du lịch Phương Đông.
Do ông Lê Sen điều khiển chở 39 người, trong đó có 36 hành khách và 3 thuyền viên.
Xuất bến Cù Lao Chàm từ 14 giờ để vào đất liền.
Khi đến vị trí cách trạm biên phòng Cửa Đại 1 hải lý thì bị sóng lớn đánh chìm.
Vụ tai nạn đã khiến 17 người chết và mất tích, 22 người được cứu sống.
Gây ra các vụ cướp giật tài sản trên địa bàn phường Phước Ninh.
Đối tượng Trương Văn Minh, chú phường Bình Hiên, quận Hải Châu.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam.
Vào giữa tháng 12 năm 2021, khi đi trên đường, Minh dùng đoạn phá khóa và trộm cắp một chiếc xe máy.
Đến ngày hôm sau, Minh đã tiếp tục dùng chiếc xe máy trộm cắp để đi quanh trung tâm thành phố.
Phát hiện có một phụ nữ cầm theo túi sách được chở phía sau thì áp sát và giật túi.
Trong lúc bị truy đuổi, Minh đã tháo chạy thoát thân.
Suốt thời gian bị truy tìm, Minh đã lẩn trốn ở các tỉnh phía Nam và Tây Nguyên.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề tại xã Long Thọ vừa bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp bắt quả tang Nguyễn Thị Hồng Minh đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề.
Với nhiều đối tượng khác với tổng số tiền gần 20 triệu đồng.
Qua khám xét, cơ quan công an cũng đã thu giữ thêm số tiền gần 30 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Cơ quan công an còn bắt giữ thêm hai đối tượng khác cũng tham gia đánh bạc với hình thức mua bán số đề với Minh.
Để phục vụ công tác điều tra và báo cho gia đình bảo lãnh một đối tượng để củng cố hồ sơ xử lý.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký ban hành văn bản gửi Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế.
Ủy ban nhân dân các huyện thị xã về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 18 huyện thị xã chuyển từ dạy và học trực tiếp.
Sang học trực tuyến để phòng chống dịch covid mười chín.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng thống nhất đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 18 huyện thị xã.
Chuyển trạng thái dạy học trực tiếp sang hình thức học trực tuyến để phòng chống dịch COVID-19. Viện Kiểm.

Dựng Lê Văn Rẽ và nguyên Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai Trần Văn Hùng. Hành vi vi phạm của 7 bị can nêu trên xảy ra tại dự án khu du lịch sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung trên núi Chín Khúc nằm ở phía tây thành phố Nha Trang liên quan đến việc giao đất, chuyển mục đích sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Được biết, 7 bị can trong vụ án này bị truy tố theo quy định tại khoản 3, điều 222 Bộ luật hình sự 2015 có khung hình phạt từ 5 đến 12 năm tù.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa có văn bản yêu cầu các ngân hàng tổ chức tín dụng sao kê các giao dịch liên quan đến ông Trịnh Quang Trí, Giám đốc CDC Đắk Lắk để phục vụ công tác điều tra liên quan đến vụ án có dấu hiệu hình sự tại đơn vị này.
Theo đó, cơ quan điều tra đề nghị các ngân hàng, các tổ chức tín dụng tạm dừng ngay việc giao dịch rút tiền, chuyển tiền phát sinh nợ đối với tài khoản của ông Trịnh Quang Trí.
Cơ quan điều tra cũng yêu cầu cung cấp thực hiện việc sao kê các giao dịch của ông Trí phát sinh từ.
tòa án nhân dân tp sa đéc tỉnh động tháp vừa đưa ra xét xử đối với bị cáo bùi trung nam ba mươi năm tuổi ngụ tại phường tân quy đông tp sa đéc tỉnh động tháp về tội mua bán trái phép chất ma túy
Thoại di động, một số dụng cụ dùng để ghi phơi đề và gần 69 triệu đồng tiền mặt. Tòa án Nhân dân thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa đưa ra xét xử đối với bị cáo Bùi Trung Nam, 35 tuổi, ngụ tại phường Tân Quy Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, trưa ngày 19 tháng 1, trong lúc tuần tra, lực lượng công an thành phố Sa Đéc phát hiện đối tượng Lại Quốc Lý và Nguyễn Gia Minh có biểu hiện nghi vấn nên kiểm tra thì phát hiện trong người của các đối tượng có hai gói ma túy.
Qua làm việc, hai đối tượng khai mua số ma túy trên từ bị cáo Bùi Trung Nam.
Trong quá trình điều tra, xác định bị cáo Nam đã thực hiện việc mua bán ma túy từ giữa tháng 12 năm hai nghìn.
Đến thời điểm bị bắt, Nam đã bán ma túy cho Lý và Minh tổng cộng 6 lần.
Bị cáo Nam khai nhận số ma túy trên được mua từ một người không rõ tên ở thành phố Hồ Chí Minh.
Được biết, bị cáo Nam từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Bùi Trung Nam 7 năm 6 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Riêng Lại Quốc Lý và Nguyễn Gia Minh có hành vi mua ma túy để sử dụng.
Nhưng thời điểm bắt quả tang, số ma túy trên người chưa đủ khối lượng để truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nên cơ quan công an đã xứ phạt hành chính theo quy định.
Ngày 27 tháng 2, Công an phường Bình Hưng Hòa B thuộc quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận tin trình báo của người dân về vụ mất trộm tài sản xảy ra trên địa bàn.
Với thủ đoạn gian cảnh khiến cho người dân mất cảnh giác.
Trước đó khoảng 17 h chiều ngày 26 tháng 2, một phụ nữ đi làm về dựng xe máy trước nhà.
Trên đường số 1, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Lúc này có hai thanh niên chở nhau trên xe máy đến giả vờ mua bún.
Trong lúc nạn nhân không để ý, một đối tượng đã bẻ khóa chiếc xe máy trị giá hơn 30 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Theo clip camera an ninh, toàn bộ sự việc chỉ diễn ra trong khoảng 20 giây.
Hiện công an phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân đã tiếp nhận vụ việc và đang điều tra truy xét.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Thị Thắm, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Trạch, xã Ngọc Liên, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Về hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1,5 cm trước đầu lông mày trái.
Bên cạnh đó, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Nhất, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Du Tái, xã Tiền Tiến, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Và đối tượng Nguyễn Thắng Hiệu sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại phường Hiệp Sơn.
Thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Kinh Môn.
Tỉnh Hải Dương về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.